Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hồ Thị Tuyết Nga, quê tại tỉnh An Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Nga là lao động tự do, lợi dụng quen biết đã đưa ra thông tin gian dối về việc mua đất để chiếm đoạt của một người phụ nữ hơn 3 tỷ đồng. Toàn bộ số tiền nhận từ nạn nhân, Nga đã sử dụng để tiêu xài cá nhân và đầu tư kinh doanh.
Quá trình điều tra thì cơ quan công an xác định Hồ Thị Tuyết Nga phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua làm việc, Nga thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Vụ án đang được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương tiếp tục điều tra làm rõ.
Hội đồng trường Đại học Luật Tp Hcm sẽ sớm họp để xem xét miễn nhiệm tư cách thành viên hội đồng trường đối với ông Nguyễn Công Khế.
Ông Nguyễn Công Khế là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Truyền thông Thanh niên và hiện đang là thành viên Hội đồng trường nhiệm kỳ 2020-2025 của Trường Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi biết thông tin ông Khế bị bắt giam, Ban Thường vụ Đảng ủy nhà trường đã họp để bàn về hướng xử lý và sẽ có quyết định chính thức theo hướng miễn nhiệm.
Khi có nghị quyết chính thức, Hội đồng trường sẽ gửi ra Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, người có quyền công nhận từng thành viên hội đồng trường.
Việc miễn nhiệm sẽ dựa vào Nghị định 99 năm 2019 quy định việc bãi nhiệm, miễn nhiệm Chủ tịch Hội đồng trường và miễn nhiệm thành viên Hội đồng trường trong các trường hợp.
Có đề nghị bằng văn bản của cá nhân xin thôi tham gia hội đồng trường, bị hạn chế năng lực hành vi dân sự, không đủ sức khỏe để đảm nhiệm công việc được giao.
Đã phải nghỉ làm việc quá 6 tháng mà khả năng lao động chưa hồi phục, vi phạm pháp luật nghiêm trọng hoặc đang chấp hành bản án của tòa án.
Có trên 50% tổng số thành viên của hội đồng trường.
Đề nghị bằng văn bản về việc miễn nhiệm, bãi nhiệm hoặc trường hợp khác được quy định trong quy chế tổ chức và hoạt động của trường đại học.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố 23 bị can có hành vi nhận hối lộ, đưa hối lộ.
Đồng thời bắt tạm giam 7 đối tượng đưa và nhận hối lộ, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 16 đối tượng còn lại.
Đây là vụ án có số đối tượng bị khởi tố về tội đưa và nhận hối lộ đông nhất từ trước đến nay mà Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện và bắt giữ.
Đây là các đối tượng có liên quan đến công tác đền bù giải phóng mặt bằng, bố trí tái định cư dự án quảng trường biển Sầm Sơn của tập đoàn Sun Group.
Trong đó thì 23 đối tượng bị khởi tố có 8 đối tượng có hành vi nhận hối lộ và 15 đối tượng có hành vi đưa hối lộ.
Riêng đối với 5 cán bộ chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai Sầm Sơn.
Là Lê Hải Đăng, Vũ Văn Quang, Lê Thị Oanh, Trần Thị Xuân và Phạm Thị Trang đã lợi dụng vị trí công tác nhiệm vụ được phân công trong tiếp nhận và xử lý.
Tham mưu cho lãnh đạo chi nhánh ký các hồ sơ liên quan đến đất đai đã thỏa thuận, nhận tiền đối với các đối tượng có nhu cầu làm nhanh hoặc xử lý hồ sơ thủ tục đất đai để nhận hối lộ trong thời gian dài và thực hiện nhiều lần.
Để làm nhanh hồ sơ, thủ tục theo yêu cầu của người đưa và nhận hối lộ, thì năm đối tượng này đã liên hệ, thỏa thuận và chuyển tiền cho Trịnh Thị Hoa, cán bộ thuế khu vực Sầm Sơn, Quảng Xương và Cao Thị Thùy Dung, cán bộ văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Thanh Hóa với tổng số tiền giao dịch hơn 600 triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị.
Càng về cận Tết Nguyên đán thì số lượng tiêu thụ thực phẩm đang tăng cao và lợi dụng nhu cầu này thì nhiều đối tượng đã vì lợi nhuận mà đã thu mua thực phẩm bẩn trôi nổi trên thị trường không rõ nguồn gốc xuất xứ, thậm chí là có dấu hiệu phân hủy để tuồn ra ngoài thị trường tiêu thụ.
Và trước thực trạng này thì lực lượng công an tỉnh Đồng Nai và cơ quan chức năng đã tăng cường phối hợp, tuần tra kiểm soát, xử lý nhằm ngăn chặn thực phẩm bẩn, đảm bảo quyền lợi cho người tiêu dùng và sức khỏe của cộng đồng trong dịp Tết.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Đồng Nai.
Ngày 16 tháng 1, Công an huyện Thống Nhất phối hợp với Công an xã Gia Kiệm và trạm chăn nuôi thú y huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai tiến hành kiểm tra cơ sở chiên mỡ lợn tại ấp Tây Nam, xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai do Trần Anh Lạc, 33 tuổi, trú tại quận 12, thành phố Hồ Chí Minh làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, các lực lượng phát hiện 424 kg thịt mỡ lợn chưa qua chế biến có dấu hiệu biến đổi màu sắc, bốc mùi hôi thối, hơn 180 tóp mỡ, 22 can nhựa chứa mỡ.
Nước có tổng trọng lượng 550 kg. Tiến hành làm việc, chủ cơ sở không cung cấp được các giấy tờ pháp lý liên quan đến hoạt động kinh doanh và nguồn gốc xuất xứ của thực phẩm.
Em mua mỡ ở trên chợ Tam Hiệp với giá là 13.000 đồng một ký mỡ tạt, và em mang về nhà em chế biến chiên và bán thành phẩm với giá là.
thống kê mới nhất của công an huyện thống nhất tỉnh đồng nai
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, môi trường, Công an tỉnh Đồng Nai từ năm 2023 đến nay trong lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Lực lượng đã kiểm tra phát hiện 185 vụ, bắt 204 đối tượng vi phạm, đã tiến hành khởi tố một vụ, hai bị can về vi phạm quy định về an toàn thực phẩm, xử phạt trên 2,3 tỷ đồng, tiêu hủy 52 tấn sản phẩm động vật, thực phẩm vi phạm.
Các hành vi vi phạm chủ yếu là kinh doanh thực phẩm nhập lậu, không rõ nguồn gốc, xuất xứ, vi phạm về sở hữu trí tuệ và thực phẩm không đảm bảo chất lượng.

tổ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu tiêu hủy năm mươi hai tấn sản phẩm động vật thực phẩm

Thực phẩm kém chất lượng đã và đang ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Việc đưa thực phẩm bẩn ra thị trường để tiêu thụ là hành vi vi phạm pháp luật.
Vì vậy, việc kiểm tra, giám sát, ngăn chặn thực phẩm bẩn cần phải đẩy mạnh và xử lý nghiêm minh.
Tăng cường các biện pháp nghiệp vụ, nắm tình hình các đối tượng có dấu hiệu vi phạm pháp luật về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tổ chức phối hợp với các lực lượng chức năng như quản lý thị trường, chi cục thú y, chi cục vệ sinh an toàn thực phẩm để tổ chức hoạt động kiểm tra thị trường thường xuyên liên tục trong dịp Tết.
Khi phát hiện các hành vi đối tượng vi phạm về an toàn thực phẩm cần phải tập trung phối hợp cơ quan chuyên môn đấu tranh xử lý nghiêm.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Năm 2024, tình hình vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm sẽ có chiều hướng gia tăng, diễn biến khó lường.
Bên cạnh công tác kiểm tra, xử lý của các cơ quan chức năng thì mỗi người dân cần thận trọng với các loại thực phẩm trôi nổi trên thị trường, lựa chọn thực phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Có như vậy, không chỉ đảm bảo vệ sinh an toàn cho chính mình, cho gia đình, xã hội, mà từng bước đẩy lùi, ngăn chặn hàng hóa kém chất lượng, hàng giả, hàng nhái ra khỏi đời sống cộng đồng. Hoàng Trí kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam. Trong báo cáo giải trình gửi Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, công ty tàu cao tốc Superdong cho biết công ty lỗ vì gió mạnh tại các tuyến Phú Quốc, Rạch Giá.
Sẽ hoạt động trở lại, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định chưa tiếp nhận đề xuất cấp lại giấy phép từ hãng xe này.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng cho biết, công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi đang trong thời gian chấp hành xử phạt vi phạm hành chính vì thông tin sai lệch trong hồ sơ đề nghị cấp giấy phép kinh doanh.
Theo quy định, sau khi đơn vị kinh doanh khắc phục và có nhu cầu kinh doanh vận tải bằng ô tô, thì phải nộp hồ sơ xin cấp giấy phép mới vì đã bị thu hồi.
Hiện Sở Giao thông Vận tải chưa nhận đề xuất cấp lại giấy phép kinh doanh từ phía công ty Thành Bưởi.
Trước đó, đoàn kiểm tra do Sở Giao thông Vận tải thành phố thành lập đã có nhiều buổi kiểm tra đối với trụ sở chính và các chi nhánh của nhà xe Thành Bưởi.
Kết quả, hàng loạt những sai phạm đã được làm rõ.
Sở cũng đã ra quyết định đình chỉ không thời hạn, rút giấy phép kinh doanh vận tải của hãng xe này.
Khoảng 11 giờ ngày 29 tháng 1 năm 2024, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại một cơ.
Sở thu mua ve chai, phế liệu của gia đình bà Trần Huỳnh Hoa nằm trên đường Võ Nguyên Giáp thuộc phường ấp Bình Thành, xã Bình Phú, thành phố Bến Tre.
Nhận được tin báo của người dân xung quanh, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh đã ngay lập tức điều động hai xe chữa cháy.
Cùng trên 10 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường để dập lửa.
Kết quả chỉ sau 15 phút, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn, không để xảy ra cháy lan, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang thống kê tài sản thiệt hại và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong những ngày cận Tết, hoạt động vận chuyển hành khách trên các phương tiện như tàu cao tốc, tàu buýt sông và tàu du lịch đang diễn ra sôi động.
Cảnh sát đường thủy công an thành phố Hồ Chí Minh đang tích cực triển khai các biện pháp nhằm đảm bảo về trật tự và an toàn giao thông trên các tuyến đường sông nội địa.
Hình thức kinh doanh kết hợp giữa tàu du lịch và nhà hàng tiệc tùng trên sông Sài Gòn không ngừng trở nên phổ biến.
Mặc dù các phương tiện này được thiết kế với sự chú ý đặc biệt đến an toàn và tuân thủ các quy định về giao thông đường thủy.
Nhưng do tính chất giải trí và ẩm thực của hành khách, nguy cơ rủi ro vẫn luôn tiềm ẩn.
Đặc biệt vào những dịp lễ Tết, khi không khí xuân tràn ngập và các sự kiện mừng xuân được tổ chức nhiều tại khu vực hai bên bờ sông trung tâm thành phố.
Nhu cầu tổ chức tiệc tùng liên hoan của các doanh nghiệp tăng đột biến.
Tàu du lịch này là một ví dụ.
Mặc dù theo quy định, hành khách trên các phương tiện không bị yêu cầu mặc áo phao.
Nhưng tàu phải trang bị đủ áo phao để đảm bảo an toàn khi có tình huống bất trắc xảy ra.
Thêm vào đó, thuyền trưởng và máy trưởng cũng phải có đầy đủ bằng cấp và chứng chỉ hành nghề để đảm bảo hoạt động được thực hiện một cách chuyên nghiệp và an toàn. Đảng ủy ban chỉ huy phòng cảnh sát giao thông đã xây dựng kế hoạch tuần tra khép kín địa bàn, triển khai các tổ công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho bà con trên tất cả các lễ hội sông nước trên địa bàn thành phố. Trong cái dịp cao điểm bảo vệ là Tết cổ truyền, phòng cảnh sát giao thông trên lĩnh vực đường thủy đã triển khai các tổ công tác đảm bảo cho lễ hội bắn pháo hoa.
Cả các lĩnh vực trật tự an toàn giao thông, các dịch vụ du lịch vui chơi trong cao điểm.
Và được cho bà con một lễ hội vui xuân, bình yên, hạnh phúc, an toàn.
Với hơn 250 cảng và bến thủy nội địa đang hoạt động.
Sông Sài Gòn trở thành điểm đến của hàng ngàn phương tiện đường thủy mỗi ngày trong những tháng cuối năm.
Đây không chỉ là nơi tập trung vận tải hàng hóa.
Mà còn là điểm đến quan trọng cho vận tải hành khách mùa lễ hội sắp tới tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là vào thời kỳ trước, trong và sau Tết Nguyên đán. Những cái nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông đường thủy.

Là cần phải được đảm bảo và hoạt động đúng theo quy định.
Dự kiến nhu cầu vận chuyển hành khách sẽ tăng đáng kể, đặc biệt là trong các chuỗi sự kiện lễ hội.
Nhằm đảm bảo an toàn cho mọi người tham gia.
Cảnh sát đường thủy đã triển khai quá trình kiểm tra chặt chẽ đối với tất cả phương tiện du thuyền và người lái.
Các biện pháp kiểm tra tập trung vào những lỗi vi phạm chủ yếu có thể gây ra tai nạn giao thông.
Như vi phạm về nồng độ cồn, chứng chỉ lái tàu và thiếu các trang thiết bị cứu hộ và cứu sinh.
Đây là một bước quan trọng để đảm bảo an toàn và trật tự giao thông trên sông Sài Gòn từ nay đến sau Tết. Công ty cũng lên một cái.

các biện pháp kiểm tra tập trung vào những lỗi vi phạm chủ yếu có thể gây ra tai nạn giao thông
như vi phạm về nồng độ cồn chứng chỉ lái tàu và thiếu các trang thiết bị cứu hộ và cứu sinh
Cháy và thiếu trang bị cứu hộ cứu đắm. Tất cả những biện pháp này được thực hiện với mục đích chủ đạo là đảm bảo an toàn cho du khách vui xuân đón Tết.
Cảnh sát đường thủy cam kết hành động mạnh mẽ để giữ cho tuyến sông Sài Gòn trở thành một môi trường an toàn thuận lợi.
Và thú vị cho những chuyến đi du lịch trong mùa lễ hội sắp tới.
Pháo được xác định là mặt hàng cấm, tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ gây tai nạn thương tâm.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh do có những đặc điểm riêng nên vừa là thị trường tiêu thụ.
Vừa là địa bàn mà các đối tượng trung chuyển khối lượng rất lớn các loại pháo.
Công tác đấu tranh quyết liệt của lực lượng chức năng trong thời gian vừa qua đã cho thấy điều đó.
Đầu tháng 10 năm 2023, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện một đường dây buôn lậu pháo nổ.
Từ Campuchia với số lượng đặc biệt lớn, lên đến hơn 5 tấn, dưới vỏ bọc là đơn vị hoạt động kinh doanh vận tải.
Sau khi hàng hóa mà về Việt Nam thì các đối tượng ngụy trang vào thùng xốp vận chuyển lên thành phố Hồ Chí Minh.
Với cái mác là hàng hải sản, sau đó là đi các tỉnh để tiêu thụ.
Công an quận Bình Tân bắt tháng 10 thì đến tháng 11, Công an huyện Củ Chi tiếp tục phát hiện một đường dây pháo lậu khác.
Cũng với khối lượng rất lớn, lên đến 3 tấn.
Công tác quản lý địa bàn, chúng tôi đã xây dựng kế hoạch và quán triệt rất là kỹ đến cán bộ chiến sĩ.
Là trong công tác nắm tình hình địa bàn.
Quản lý tất cả các lĩnh vực điều tra cơ bản mà mình phụ trách. Thì.
Trong cái vụ pháo này thì từ cái công tác nghiệp vụ cơ bản là công tác điều tra cơ bản các chành xe liên tỉnh. Thì
Qua đó chúng tôi phát hiện là các đối tượng đã lợi dụng những chành xe này để gửi các hàng pháo lậu.
Ngụy trang bằng hình thức bên ngoài là rau củ.
Từ đó bắt đầu chúng tôi tiến hành giám sát ngoại tuyến và lần mò ra các manh mối của các đối tượng.
Cả hai vụ án cho thấy các đường dây đều chọn.
Tập kết hàng về thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi lợi dụng dịch vụ vận chuyển thuận tiện tại đây để phân phối giao hàng đi khắp cả nước.
Do đó, lực lượng chức năng thời gian qua đã tăng cường công tác phòng chống buôn lậu mặt hàng cấm nguy hiểm này.
Đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm.
Đến thời điểm hiện nay thì Công an quận Bình Tân đã khởi tố vụ án.
Khởi tố 15 bị can với 3 tội danh mua bán, vận chuyển và tàng trữ hàng cấm.
Công an quận Bình Tân tiếp tục mở rộng điều tra và nhanh chóng kết luận điều tra.
Để chuyển qua kiểm sát để truy tố và đưa ra xét xử điểm để thể hiện sự răn đe pháp luật.
Với các đối tượng là có hành vi là mua bán hàng cấm.
Liên quan đến pháo, Bộ Công an cũng đã chỉ đạo các đơn vị địa phương quyết liệt thực hiện các biện pháp công tác phòng ngừa đấu tranh.
Nhất là đấu tranh ngăn chặn việc thẩm lậu pháo trái phép vào Việt Nam qua tuyến biên giới.
Xử lý nghiêm các đối tượng chế tạo sản xuất pháo trái phép.
Tăng cường công tác tuyên truyền, vận động người dân không tàng trữ, chế tạo, sản xuất, vận chuyển, mua bán pháo trái phép.
Tin an ninh trật tự.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố 23 bị can có hành vi đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Đồng thời bắt tạm giam 7 đối tượng đưa nhận hối lộ và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 16 đối tượng còn lại.
Đây là vụ án có số đối tượng bị khởi tố về tội đưa và nhận hối lộ đông nhất từ trước đến nay mà Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt giữ.
Đây là các đối tượng có liên quan đến công tác đền bù giải phóng mặt bằng, bố trí tái định cư dự án quảng trường biển Sầm Sơn của tập đoàn Sun Group.
Trong số 23 đối tượng bị khởi tố có 8 đối tượng có hành vi nhận hối lộ và 15 đối tượng có hành vi đưa hối lộ.
Riêng đối với 5 cán bộ chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai Sầm Sơn là Lê Hải Đăng, Vũ Văn Quang, Lê Thị Oanh, Trần Thị Xuân và Phạm Thị Trang.
Đã lợi dụng vị trí công tác, nhiệm vụ được phân công trong tiếp nhận, xử lý và tham mưu cho lãnh đạo chi nhánh.
Ký các hồ sơ liên quan đến đất đai đã thỏa thuận, nhận tiền đối với các đối tượng có nhu cầu làm nhanh.
Hoặc xử lý hồ sơ thủ tục đất đai để nhận hối lộ trong thời gian dài và thực hiện nhiều lần.
Để làm nhanh hồ sơ thủ tục theo yêu cầu của người đưa hối lộ, năm đối tượng này đã liên hệ thỏa thuận.
Và chuyển tiền cho Trịnh Thị Hoa, cán bộ thuế khu vực Sầm Sơn, Quảng Sương và Cao Thị Thùy Dung.
Cán bộ văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Thanh Hóa với tổng số tiền giao dịch hơn 600 triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
9 ngày xét xử và nghị án thì sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang cũng tuyên án đối với 70 bị cáo.
Trong vụ án nổ súng làm cho hai người tử vong và 6 người bị thương ở ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đoàn Thiên Long, Nguyễn Văn Thái và Bùi Đức Ngọc án chung thân về tội giết người.
Phạm Anh Hiếu 20 năm tù, Bùi Minh Trung 14 năm tù, Võ Văn Lương 9 năm tù về tội giết người.
ngoài ra thì sáu mươi bốn bị cáo
Bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án từ 6 tháng tù treo đến 18 năm tù về các tội giết người, gây rối trật tự công cộng.
Che giấu tội phạm, tàng trữ vận chuyển, mua bán sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, xuất phát từ việc tranh chấp đất đai, vào ngày 27 tháng 10 năm 2022.
Thái đã rủ thêm hàng chục đối tượng chuyên tập trung giang hồ, bảo kê, giành đất, giữ đất, tranh chấp.
Trong đó có Ngọc, Long, Hiếu và số đối tượng khác là đàn em của Võ Văn Lương tập hợp lại tại nhà của Bùi Minh Trung.
Tất cả cùng đi trên nhiều ô tô đến khu vực đất tranh chấp thì xảy ra cự cãi xô xát với nhóm của Nguyễn Văn Trường.
Long đã dùng súng hoa cải bắn ba phát vào nhóm của Trường và hậu quả làm hai người tử vong và sáu người khác bị thương.
Khi vụ án xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã lần lượt bắt giữ các đối tượng.
Đồng thời thu giữ nhiều súng và hung khí dùng để đánh nhau, tạm giữ 14 ô tô của các đối tượng.
Mua bán trái phép 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Một đối tượng vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Sơn La bắt quả tang.
Vào lúc 9 giờ 45 phút sáng nay tại bản Phục, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Lực lượng phòng chống ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Chi cục Hải quan tỉnh Sơn La.
Bắt quả tang đối tượng Lò Văn Khuyến trú tại huyện Sông Mã, thu giữ 30.000 viên ma túy tổng hợp và một xe máy.
Hiện vụ việc đang được Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La và các lực lượng khác tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt hơn 3 tỷ đồng, Hồ Thị Tuyết Nga quê tại tỉnh An Giang.
Cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương khởi tố và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Nga là lao động tự do, lợi dụng quen biết đã đưa ra thông tin gian dối về việc mua đất để chiếm đoạt.
Của một người phụ nữ hơn 3 tỷ đồng để tiêu xài cá nhân và đầu tư kinh doanh.
Quá trình điều tra thì cơ quan cảnh sát xác định Hồ Thị Tuyết Nga.
Phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua làm việc, Nga thừa nhận hành vi phạm tội của mình và vụ án đang được văn phòng cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tỉnh Bình Dương tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, Công an thành phố Tam Kỳ vừa triệt phá chuyên án cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự, thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở đối với Phan Thị Khánh Ly, trú tại phường Hòa Thuận, thành phố Tam Kỳ.
Từ năm 2022 đến thời điểm bị phát hiện, Ly đã tổ chức hoạt động cho vay tiền kỳ hạn theo tháng.
Và thu góp theo ngày với lãi suất từ 216% đến 360% một năm.
Các đối tượng đi thu tiền trực tiếp hoặc người vay chuyển khoản qua tài khoản của Ly.
Và các đối tượng liên quan trong đường dây.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng liên lạc thông qua mạng xã hội.
Giao dịch chuyển tiền với người vay qua nhiều tài khoản ngân hàng, cắt liên lạc, hủy thông tin sau giao dịch.
Tăng vật tạm giữ gồm một xe ô tô do Phan Thị Khánh Ly làm chủ.
Một máy tính xách tay MacBook, một điện thoại di động, một thẻ ngân hàng.
Hai giấy mượn tiền của người vay và các tài liệu có liên quan.